Tiếp theo chương trình là một số chính sách đáng chú ý, mời quý vị cùng theo dõi.
Theo quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Có 3 trường hợp thí sinh được miễn thi tất cả các bài thi trong kỳ thi tốt nghiệp năm 2022.
Thứ nhất, thí sinh được triệu tập tham gia kỳ thi chọn đội tuyển quốc gia.
Dự thi Olympic quốc tế hoặc Olympic khu vực các môn văn hóa vào kỳ 2 lớp 12.
Xếp loại cả năm lớp 12 đạt hạnh kiểm loại tốt và học lực từ loại khá trở lên.
Có tên trong danh sách miễn thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thứ hai, thí sinh trong đội tuyển tham gia các cuộc thi Olympic quốc tế.
Hoặc Olympic khu vực về khoa học kỹ thuật, văn hóa văn nghệ vào kỳ 2 lớp 12.
Xếp loại cả năm lớp 12 đạt hạnh kiểm và học lực từ trung bình trở lên.
Có tên trong công văn đề nghị miễn thi.
Thứ ba, thí sinh là người khuyết tật đặc biệt nặng và người khuyết tật nặng.
Người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Suy giảm khả năng lao động từ 61% trở lên.
Con đẻ của người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Bản thân bị suy giảm khả năng lao động từ 61% trở lên.
Sau hai phiên thương lượng, Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã chốt mức tăng lương tối thiểu vùng.
Cho người lao động năm 2022 và 2023 từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 là 6%.
Để trình Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Bộ Công an vừa hoàn thiện.
Dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Theo đề xuất, khi chuyển nhượng xe, người trúng đấu giá được quyền giữ lại biển số để đăng ký cho xe khác thuộc sở hữu.
Còn gọi là biển số đi theo người.
Trong đó, tại hai địa phương Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có mức giá khởi điểm là 40 triệu đồng cho một biển số.